Thưa quý vị, những ngày qua, nông sản của Việt Nam như thanh long, dưa hấu bị ùn tắc rất lớn tại các cửa khẩu ở Lạng Sơn, Quảng Ninh.
Điều này gây ra rất nhiều thiệt hại cho thị trường xuất khẩu nông sản của chúng ta.
Vậy thì giải pháp nào để có thể giảm thiểu thực trạng này khi mà Tết đang đến gần?
Hãy cùng theo dõi tiểu mục Chính sách và Cuộc sống ngày hôm nay để biết thêm thông tin.
Những ngày cuối tháng 12 vừa qua, hàng trăm container chở nông sản cứ nối dài chờ thông quan tại các cửa khẩu trên tuyến biên giới phía Bắc.
Nhưng đành phải quay đầu, bán rẻ giải cứu.
Điều này đã trở thành sự lo lắng của người nông dân về việc tiêu thụ nông sản Tết. Chúng tôi cũng sẽ cố gắng thu mua càng nhiều càng tốt những cái sản phẩm nông sản của bà con ở vùng dịch để hỗ trợ chung tay.

Thưa quý vị, trong mục Vấn đề và Chính sách hôm nay, phóng viên của chúng tôi đã có cuộc trao đổi với ông Vũ Vinh Phú, chuyên gia kinh tế, để hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Lời đầu tiên xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa ông, ông có suy nghĩ gì khi trong những ngày cận Tết vẫn phải chứng kiến thực trạng nông sản xuất khẩu của Việt Nam bị ùn ứ tại các cửa khẩu? Và theo ông thì câu chuyện này tại sao lại hay lặp lại đến vậy và nó ảnh hưởng đến thị trường như thế nào ạ? Chỉ còn 3 tuần nữa là đến Tết Nguyên đán Nhâm Dần. Nhưng mà hàng nghìn tấn hàng hóa, hàng nghìn xe đang ở nằm ở biên giới và đang tiếp tục giải quyết.
và theo ông thì câu chuyện này tại sao lại hay lặp lại đến vậy
Và một mặt tiếp tục tiêu thụ sang thị trường Trung Quốc bằng mọi cách, một mặt là quay lại thị trường nội địa bán ê hề.
Các công viên, các hè đường với giá rất rẻ mạt, nếu không thì sẽ hỏng.
Và đây là một cái tổn thất hàng trăm tỷ, thậm chí hàng nghìn tỷ đối với thương lái, đối với bà con nông dân.
Đây là một cái bài học, một xương máu cho chúng ta trong việc tổ chức thị trường xuất khẩu cũng như gắn với thị trường nội địa.
Vâng, để tiêu thụ nông sản dễ dàng, thuận lợi, có ý kiến cho rằng là Việt Nam cần xây dựng hạ tầng.
và theo đó thì ngoài xuất khẩu các kho lạnh các kho lạnh các kho lạnh các kho lạnh các kho lạnh
Dưới dạng nông sản tươi thì chúng ta cần chú ý chế biến và sấy lạnh rồi đóng hộp nông sản.
Có nghĩa là xuất khẩu dưới dạng tinh chế, rồi phải đa dạng hóa thị trường.
Ông có đồng tình với quan điểm này không ạ?
Ngoài vấn đề logistics, kho lạnh, chế biến sâu thì vấn đề phải tổ chức lại sản xuất cho người nông dân sản xuất lớn, sản xuất theo quy hoạch, sản xuất có chất lượng.
Hàng hóa phải có bao bì nhãn mác đầy đủ.
Và có thương hiệu, có mã vùng trồng thì để đáp ứng cái nhu cầu ngày càng cao của thị trường Trung Quốc cũng như các nước.
Một vấn đề nữa tôi lưu ý là này, chúng ta phải bỏ trứng vào nhiều giỏ.
Mặc dù thị trường Trung Quốc là hấp dẫn hơn gì dân, nhưng mà chúng ta sang Nhật Bản, Đông Á, châu Âu tại sao không nhỉ?
Đi bằng đường biển, đường tàu hỏa, đường hàng không.
Chúng ta chỉ phụ thuộc mỗi đường bộ là chính.
Và chúng ta thất trận, cái đó là tất nhiên.
Không lặp lại tình trạng năm nào nông sản cũng ùn ứ tại cửa khẩu rồi phải giải cứu ở thị trường trong nước.
Thì theo ông, giải pháp nào là trọng tâm, trọng điểm và đối tượng nào sẽ là chủ lực để tiêu thụ nông sản cho người dân ạ?
Một cái kế hoạch rất lâu dài về sản xuất, tiêu thụ, chế biến nông sản Việt Nam. Hiện nay đang nguồn cung rất dồi dào.
Và ngày càng có chất lượng của Việt Nam, có thương hiệu.
Chúng ta thứ nhất là chúng ta.
Phải quy hoạch ngay từ sản xuất.
Sản xuất ra là biết là bán ở đâu, bán thời gian nào, bán cho ai, bán giá nào tốt nhất.
Đấy là cái thứ nhất đầu tiên.
Cái thứ hai là sản xuất tôi nói là phải có chất lượng, đảm bảo tiêu chuẩn theo quy định của người ta và các cái tiêu chuẩn khu vực của quốc tế.
Không có cái thói quen là dễ làm khó bỏ, rồi cái kỷ luật sản xuất lỏng lẻo, phun thuốc trừ sâu rồi tất cả các thứ thì rất là nguy hiểm.
Chính chúng ta làm hại chúng ta.
Cái thứ ba là phải xây dựng các cái nhà máy chế biến chung quanh cái vùng sản xuất đã được quy hoạch.
Phải không ạ?
Thịt, rau quả các thứ phải chế biến được 70%.
Thì lúc đó chúng ta mới ổn định.
Nó vào hộp, thời hạn nó dài, giá trị gia tăng cao.
Không phải là bán thô.
Bây giờ chúng ta chủ yếu bán thô đến 90%.
Một vấn đề nữa phải có sự liên kết giữa các vùng miền.
Việc thực hiện các chính sách mới, tháo gỡ khó khăn trong thông quan hàng hóa cũng như là đẩy mạnh tiêu thụ nông sản ở thị trường nội địa.
Có ý nghĩa như thế nào trong thời điểm hiện nay?
Để từ đó thì tiêu thụ nông sản sẽ dễ dàng hơn, mang lại lợi ích cho nhiều phía, từ phía người nông dân cho đến các doanh nghiệp kinh doanh ạ.
Năm nay chúng ta xuất khẩu 368 tỷ đô la cơ mà.
Rất là tốt.
Nhưng mà chúng ta đừng có quên thị trường 98 triệu dân rất là mênh mông.
Thị trường mà các doanh nghiệp bán lẻ nước ngoài đang thèm khát để đầu tư.
Chúng ta tổ chức thị trường nội địa hiện nay rất kém.
Sản xuất thì dồi dào.
Nhưng cái cổ họng hệ thống phân phối là yếu kém.
Cả chủ quan và khách quan.
Thị trường nội địa với thị trường xuất khẩu là hai chân.
Chúng ta phải đi và chúng ta củng cố tốt thị trường nội địa.
Thì lúc đó chúng ta làm tốt xuất khẩu.
Người nông dân, người thương nhân Việt Nam.
Phải yêu sản phẩm của Việt Nam trước khi xuất khẩu.
Vâng, xin được cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của ông ạ.
Thúc đẩy tiêu dùng nội địa, tăng cường công suất các nhà máy chế biến.
Là những biện pháp mà Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cùng với các bộ ngành và các doanh nghiệp đang cố gắng triển khai.
Nhằm góp phần giảm thiểu thiệt hại do tình trạng xuất khẩu nông sản.
Đi thị trường nước ngoài bị tồn đọng.
Hiện đã có hai hệ thống siêu thị lớn và ba tổ hợp chế biến.
Cam kết thu mua từ vài trăm.
Tới hàng nghìn tấn nông sản mỗi tuần. Đây là những việc làm đầy trách nhiệm cộng đồng.
Để cùng góp phần tiêu thụ nông sản cho người dân khi mà Tết đang đến rất gần.